Thời gian qua, một số tỉnh thành trong cả nước đã tiến hành chấm điểm xếp loại người đứng đầu các sở.
Ban ngành và chính quyền trực thuộc trong thi hành công vụ. Chủ trương này bước đầu đã phát huy hiệu quả.
Góp phần tạo chuyển biến mạnh mẽ trong hoạt động của hệ thống bộ máy nhà nước.
Đây là đoạn đường nối từ quốc lộ 37 vào chùa Bồ Đà, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang với sự.
Quyết tâm cao của chính quyền từ huyện đến cơ sở, đặc biệt là sự vào cuộc của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện.
Việt Yên, tuyến đường này vừa được thi công, vừa triển khai đền bù giải phóng mặt bằng chỉ trong vòng.
Hơn 2 tháng, dự kiến hết quý 1 năm 2017 sẽ đưa vào sử dụng. Bác cán bộ và đã vào vận động bà con chúng tôi. Thế được nhất là được ông chủ tịch huyện và nói lăng và tuyên truyền về cho bà con chúng tôi thì chúng tôi cũng nghe ra là chúng tôi cũng nhất trí phấn khởi. Với vai trò là người đứng đầu thì tôi đã xây dựng kế hoạch tổ chức triển khai, chỉ đạo các ngành của huyện cùng với lại ủy ban các xã thị trấn mà có đất thu hồi để đền bù giải phóng để giao cho các nhà.
Với những nỗ lực và quyết tâm cao của mình, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Việt Yên được xếp hạng là.
Một trong những người đứng đầu cơ quan, đơn vị đạt điểm cao nhất năm 2016 trong chủ trương.
Chấm điểm người đứng đầu do Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Thực hiện. Chúng tôi dành khoảng độ 2/3 số điểm để người đứng đầu tự đánh giá.
Còn 1/3 số điểm là lãnh đạo Ủy ban tỉnh đánh giá người đứng đầu.
Một cái điểm mới của chúng tôi đánh giá người đứng đầu là chúng tôi lấy hiệu quả công việc.
Làm thước đo để đánh giá người đứng đầu.
Với trách nhiệm là người đứng đầu của Sở Công Thương thì năm 2016 thực hiện các cái giải pháp.
Một cách đồng bộ và giảm cái tỷ lệ mất điện ở các cái khu công nghiệp xuống.
để đánh giá người đứng đầu

Trong sản xuất kinh doanh, đóng góp cho cái phát triển của tỉnh nhà.
Chấm điểm người đứng đầu cơ quan đơn vị là việc làm cần thiết.
Không chỉ tạo sự công bằng, minh bạch trong thực hiện nhiệm vụ.
Mà còn nâng cao vai trò, trách nhiệm của công chức lãnh đạo đối với công việc được giao.
Tuy nhiên, việc làm này cần phải được mở rộng để nhân dân chấm điểm cán bộ.
Cấp dưới đánh giá cấp trên.
Để có được những người lãnh đạo có tâm, có tầm.